Sáng ngày hôm nay, vùng áp thấp trên khu vực giữa Biển Đông đã mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Và áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc, có khả năng mạnh lên thành bão trong ngày 15 tháng 10.
Sau đó thì sẽ suy yếu dần khi đi vào đất liền các tỉnh ven biển Trung và Nam Trung Bộ.
Diễn biến của áp thấp nhiệt đới sau có thể là bão còn phức tạp.
Quý vị nên liên tục cập nhật những thông tin mới nhất để có phương án phòng chống đảm bảo an toàn.
Còn trên đất liền, các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trời phổ biến là không mưa.
Trưa chiều thì có nắng với nhiệt độ cao nhất là từ 26 đến 29 độ, có nơi còn cao hơn.
Về đêm và sáng thì trời lạnh khi nhiệt độ hạ thấp ở dưới mức là 22 độ.
Tương tự tại các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ trời nắng hanh vào trưa chiều.
với nhiệt độ cao nhất là ở dưới mức 30 độ.
Thời tiết tạnh giáo thuận lợi cho sinh hoạt thường nhật của người dân.
Tuy nhiên là quý vị chú ý nhiệt độ giảm thấp khi về đêm và sáng.
Đặc biệt là tại những nơi có địa hình núi cao.
Với các tỉnh thành miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Do ảnh hưởng của nhiễu động gió đông, sau là áp thấp nhiệt đới có thể mạnh lên thành bão.
Nên từ đêm nay thì mưa rông gia tăng ở phía nam khu vực từ Quảng Bình cho đến Thừa Thiên Huế.
Cục bộ thì có mưa to đến rất to, kèm theo các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Do có mưa nên nhiệt độ duy trì ở mức thấp, ngày đêm ở dưới mức là 30 độ.
Cũng chịu tác động của hình thế gây mưa.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận thì cũng có mưa lớn diện rộng trong 3 ngày tới.
Nên nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng tại khu vực trũng thấp.
Do có mưa nên nhiệt độ ở dưới mức là 30 độ, thời tiết mát mẻ.
Các tỉnh ở vùng cao Tây Nguyên cũng có mưa rông diện rộng trong 3 ngày tới.
Lượng mưa lớn tập trung ở các tỉnh phía Bắc khu vực.
Và người dân thì cũng cần đề phòng với sạt lở đất đá, lũ quét vùng đồi núi và ngập úng vùng trũng thấp ven sông.
Nhiệt độ có xu hướng giảm dần và phổ biến là từ 26 đến 29 độ vào trưa chiều.
Quá trình mạnh lên và dịch chuyển gần hơn về phía đất liền áp thấp nhiệt đới.
Cũng khiến cho mưa ở Nam Bộ gia tăng hơn, nhất là trong các ngày 15 và ngày 16 tháng 10.
Cục bộ thì sẽ có nơi có mưa vừa mưa to, tập trung chủ yếu ở các tỉnh ven biển và miền đông của Nam Bộ.